Tại tỉnh Lạng Sơn, để chủ động ứng phó với mưa lớn hoàn lưu sau bão, công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức kiểm tra, rà soát hệ thống hồ đập trên địa bàn tỉnh.
Nhằm ứng phó với các tác động của cơn bão số 7 tại Lạng Sơn, hôm nay, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã đến làm việc tại địa bàn huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đây là địa bàn được dự báo là đường đi của tâm bão số 7 và hoàn lưu của bão sẽ gây mưa lớn trên địa bàn với mực nước mưa từ 150 mm đến 200 mm trên cả đợt. Cái vấn đề cần phải tập trung ấy, cần phải đảm bảo an toàn.
Các cái hạ tầng, nhất là cái hệ thống hồ đập. Thứ hai nữa là các cái cơ sở hạ tầng khác như là điện rồi vấn đề các cái trường học, bệnh viện các thứ là cần phải có cái phương án để mà đảm bảo an toàn.
Trên địa bàn huyện Lộc Bình có những hồ thủy lợi với dung tích lớn nhất tỉnh như hồ Tà Keo, hồ Bản Lài.
Hồ Tà Keo với dung tích gần 15 triệu mét khối nước, hiện sức chứa của hồ chỉ có thể chống chịu được lượng mưa dưới 200 mm trên cả đợt.
Nếu vượt quá con số trên thì sẽ dẫn đến tràn nước. Chính quyền huyện Lộc Bình đang có những giải pháp ứng phó với những diễn biến của cơn bão.
Chúng tôi đặc biệt là.
Quan tâm đến cái việc là tuyên truyền cho người dân chủ động trong cái công tác phòng chống.
Nhất là những cái hộ dân ở dưới các hồ đập lớn, rồi thì những cái hộ dân ở ven sông suối.
Mà có cái nguy cơ là có khả năng xảy ra cái lũ ống, lũ quét để chủ động trong cái việc phòng tránh.
Theo như dự báo thì đêm nay, hoàn lưu bão số 7 sẽ gây mưa lớn trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Vì vậy, bà con cần có những biện pháp chủ động ứng phó với các.
Tác động của mưa bão.